Sau khi chấp hành xong bản án, đối tượng không phấn đấu trở thành công dân tốt, có ích cho xã hội mà tiếp tục thực hiện hành vi sát hại người nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản để tiêu xài cá nhân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Võ Thành Long và Vũ Thành Huy để điều tra, làm rõ vụ án sát hại người giấu trong vali rồi đưa lên núi nhỏ, thành phố Vũng Tàu phi tang.
Trong đó Võ Thành Long bị khởi tố bắt giam để điều tra về hành vi sát hại người và cướp tài sản. Còn Vũ Thành Huy bị khởi tố bắt giam để điều tra về tội che giấu tội phạm và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 22 tháng 5, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nhận được yêu cầu phối hợp của Công an huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh xác minh một trường hợp bị mất tích.
Nghi vấn nạn nhân đã bị sát hại, cơ quan chức năng đã tiến hành điều tra, xác minh nghi phạm, nhanh chóng triển khai bắt giữ các đối tượng Võ Thành Long và Vũ Thành Huy.
Quá trình làm việc, Võ Thành Long cho biết quen biết với nạn nhân chị T, 21 tuổi và Huy qua mạng xã hội rồi hẹn nhau cùng đi chơi ở Vũng Tàu.
Khoảng giờ ngày 19 tháng 5, khi đưa chị T về khách sạn, thấy nạn nhân có mang theo nhiều tài sản, trang sức giá trị nên Long đã sát hại để chiếm đoạt.
Sau đó Long báo cho Huy biết rồi cả.
Hai thực hiện giấu nạn nhân vào vali, phi tang tại khu đất trống ở núi nhỏ, thành phố Vũng Tàu.
Còn số tài sản chiếm đoạt được, các đối tượng mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Lúc bắt giữ Huy, cơ quan chức năng còn thu giữ trên người đối tượng điện thoại của nạn nhân.
Thưa quý vị, mới đây, vụ nam công nhân bị cuốn vào máy trộn đang khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Theo Bệnh viện Đa khoa Bình Dương, người này sau đó được chuyển xuống bệnh viện trong tình trạng rất nặng, đã bị mất đôi chân và cánh tay trái.
Ngày 25 tháng 5, một lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương xác nhận nam công nhân ở Bình Phước bị tai nạn lao động, hiện đang được điều trị tại bệnh viện này trong tình trạng rất nặng.
Danh tính người này là Nguyễn Văn L, sinh năm 1986, quê Hà Tĩnh, hiện đang ở trọ tại thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước.
Ngày 23 tháng 5, trong lúc cùng một số công nhân đang làm việc tại vị trí máy trộn, anh L đã đưa bao bột đổ vào máy trộn.
Thì bất ngờ bị cuốn cả người và bao bột vào máy. Phát hiện sự việc, nhóm công nhân nháo nhào tìm cách cứu anh L ra.
Nhưng chiếc máy trộn vẫn quay với tốc độ rất nhanh, một lúc sau mới dừng. Anh L được nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại một cơ sở y tế gần đó.
Hiện bệnh viện vẫn đang tích cực điều trị. Bệnh nhân bị sốc nhiễm trùng nặng, tiên lượng xấu.
Được biết, vợ chồng anh L có 3 đứa con đang tuổi ăn tuổi học. Do hoàn cảnh khó khăn nên cả hai cùng vào tỉnh Bình Phước để mưu sinh.
Khi cuộc sống vừa ổn định thì anh L không may gặp nạn.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, mới đây, tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, vừa xảy ra vụ việc người phụ nữ lớn tuổi trọng thương do cháy.
nghi dùng xăng làm điều dại dột. Nạn nhân sau đó được người dân phát hiện và đưa đi cấp cứu.
Vụ việc xảy ra sáng 26 tháng 5 tại nhà trọ ở khu phố Đông Tư, phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Nạn nhân được xác định là bà VNPH, sinh năm.
nạn nhân được xác định là bà vnph sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm tại thành phố hồ chí minh
Thông tin ban đầu, vào sáng cùng ngày, người dân phát hiện bà bị bao quanh bởi ngọn lửa ở phía trước nhà trọ.
Quá hoảng sợ, người dân đã hô hoán cùng nhau dập lửa. Khoảng một lát sau, lửa được dập tắt.
Lúc này, nạn nhân nằm bất động trước sàn nhà trọ. Tại hiện trường, quần áo và chăn mền quấn trên người nạn nhân bị cháy xém.
Người dân đã gọi xe cấp cứu đưa nạn nhân đến bệnh viện.
Hiện do vết bỏng quá nặng, nạn nhân được chuyển lên bệnh viện tỉnh.
Theo người nhà nạn nhân, bà VNPH sinh sống ở dãy nhà trọ đã hơn 10 năm, mưu sinh bằng nghề bán nước uống.
Chiều 25 tháng 5, bà xếp đồ đạc, chuẩn bị chuyển đến nơi ở khác trọ.
Bà VNPH có tâm sự với một số người về việc gần đây cuộc sống khó khăn, tiền không còn, trong khi sang nơi ở mới phải thêm chi phí.
Cũng trong chiều 25 tháng 5, người trong gia đình có mua một can xăng về phòng để dự phòng cho xe máy.
Tuy nhiên, đến sáng 26 tháng 5, người phụ nữ đã sử dụng căn xăng để hành động dại dột.
Lực lượng chức năng đang có mặt tại hiện trường thu thập thông tin để điều tra làm rõ sự việc.
Liên quan vụ đòi thu phế 500.000 đồng mỗi xe hàng vào cửa khẩu Kim Thành, sáng 26 tháng 5, đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai cho biết.
Cơ quan công an đã triệu tập người đàn ông trong video lan truyền trên mạng xã hội.
Qua xác minh ban đầu, khoảng 13 h 30 phút chiều 24 tháng 5, một lái xe.
Mang biển kiểm soát tỉnh Bình Định chở hàng xuất khẩu qua bến bãi ở cửa khẩu Kim Thành sang Trung Quốc.
Thì bị một người đàn ông đòi thu tiền.
Trong đoạn hội thoại trên video, người đàn ông này nói đây là tiền cổng vào cửa khẩu.
Khi tài xế cho biết đã đóng tiền cổng thì người này nói tiền cổng là tiền cổng, tiền bãi là tiền bãi.
Nghĩa là hai loại tiền các lái xe phải đóng khác nhau khi vào khu vực cửa khẩu Kim Thành và xe nào cũng phải chịu như vậy.
Theo các tài xế, tất cả phương tiện xuất khẩu hàng hóa trước khi vào sâu trong khu vực cửa khẩu Kim Thành.
Đều phải qua bãi KB2 để làm thủ tục báo quan, thuật ngữ chỉ việc liên quan đến chi phí không chính thức khi làm thủ tục xuất khẩu hàng hóa.
Việc xuất hiện các đối tượng đứng ra thu phí phương tiện chở hàng xuất khẩu đi qua bến bãi ở cửa khẩu Kim Thành.
Đã xuất hiện từ lâu, gây bức xúc cho tài xế.
Đại diện Ban Quản lý Khu Kinh tế tỉnh Lào Cai thông tin, ngay sau khi đoạn video nói trên được lan truyền trên mạng xã hội.
Các đơn vị chức năng đã nhanh chóng vào cuộc.
Hiện phía công an đã triệu tập người đàn ông đòi thu tiền phương tiện vào khu vực cửa khẩu để xác minh làm rõ vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Dạng sáng 26 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã La Di, Bình Thuận.
Tiến hành điều tra vụ phát hiện hai người tử vong dưới rãnh cống thoát nước trên địa bàn.
Vụ việc được phát hiện vào khoảng 1 giờ ngày 26 tháng 5.
Tại km 76 quốc lộ 55, xã Tân Phước, thị xã La Di, Bình Thuận.
Hai nạn nhân được xác định là NHS sinh năm 2005, ngụ Đồng Tháp và THT sinh năm 2011, ngụ thị xã La Di.
Tại hiện trường, xe máy biển số 60B5 27723 ngã trên miệng rãnh cống thoát nước.
Gần đó là hai nạn nhân.
Bước đầu xác định, nhiều khả năng hai nạn nhân đi trên xe máy lưu thông hướng Bình Thuận đi Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đến địa điểm trên thì tự.
Té, lao xuống rãnh cống thoát nước ven đường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã La Di, Bình Thuận đã khám nghiệm hiện trường để điều tra vụ việc và làm rõ nguyên nhân tử vong.
Khoảng 8 giờ sáng 26 tháng 5, tại khu vực giáp danh đường Thanh Niên, Quán Thánh, Hà Nội, xuất hiện một đối tượng nam giới.
Bất ngờ dùng hung khí tấn công nhiều người đi đường, gây thương tích.
Anh Thắng, nhà ở quận Hoàng Mai kể lại.
Thời điểm đó, anh vừa đạp xe đến khu vực đường Thanh Niên, trước cửa đền Quán Thánh. Thì.
Chứng kiến cảnh tượng nhiều người dân vẫn đang hết sức bàng hoàng.
Một quán nước vỉa hè lanh tanh bành bàn ghế, người bán hàng bị tấn công bằng hung khí và đã được đưa đến bệnh viện để sơ cấp cứu.
Ngay sau đó, một số người dân đi xe máy, xe đạp ở trục Quán Thánh Thanh Niên cũng đã bị đối tượng nam giới lạ mặt dùng hung khí tấn công thương tích.
Anh Thắng chia sẻ, đối tượng có biểu hiện tâm lý bất thường và anh cho rằng những người bị tấn công không hề quen biết hay mâu thuẫn với đối tượng.
Rất may mắn là sau đó, lực lượng chức năng đã có mặt.
Không chế đối tượng, ngăn chặn hành vi nguy hiểm manh động tiếp diễn.
Ngày 26 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Hóa An, thành phố Biên Hòa xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm khiến một học sinh lớp 7 tử vong.
Nạn nhân là em LMD, sinh năm 2012, ngụ khu phố Cầu Hàng, phường Hóa An.
Học sinh lớp 7, trường trung học cơ sở Tân An, thành phố Biên Hòa.
Vụ việc xảy ra vào chiều 24 tháng 5 khi em D cùng hai bạn khác xuống hầm đá Hóa A.
Tại tổ 21C, khu phố Cầu Hàng, phường Hóa An để tắm.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày thì người dân phát hiện em D bị đuối nước nên hô hoán nhiều người xuống cứu vớt.
Tuy nhiên, em D đã tử vong.
Nhận được tin báo, các lực lượng chức năng liên quan tiến hành điều tra nguyên nhân vụ đuối nước.
Bước đầu ghi nhận, hầm đá Hóa An sâu hàng chục mét sau khi ngừng khai thác đá.
Tuy nhiên, có một đoạn hang hơn 10 mét không có hàng rào nên các em học sinh đi xuống dưới hầm sâu để tắm.
Nên xảy ra vụ đuối nước thương tâm.
Phòng Giáo dục và Đào tạo thành phố Biên Hòa cũng như chính quyền phường Hóa An.
Cũng đã cử đoàn đến thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân.
Thường trực Ban Bí thư vừa ký ban hành kết luận số 80 của Bộ Chính trị về quy hoạch thủ đô Hà Nội.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 và đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thủ đô Hà Nội.
Đến năm 2045, tầm nhìn đến năm 2065, khẳng định vị thế quan trọng của Hà Nội.
Bộ Chính trị yêu cầu quy hoạch thủ đô cần có tầm nhìn mới, tư duy mới, tạo ra cơ hội mới, giá trị mới.
Trong phát triển thủ đô văn hiến, văn minh, hiện đại, cả trước mắt và lâu dài.
Riêng về đề xuất đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam đi xuyên tâm qua trung tâm thành phố Hà Nội.
Qua ga Hà Nội theo đề xuất của Ban Cán sự Đảng, Chính phủ, Bộ Chính trị.
Đề nghị tiếp tục nghiên cứu cẩn trọng, đánh giá tính khả thi, hiệu quả.
Cũng như sự phù hợp, đồng bộ với quy hoạch mạng lưới đường sắt.
Hồi cuối năm 2023, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội thông qua đồ án quy hoạch chung thủ đô tầm nhìn đến năm 2065.
Trong đó, đồ án nêu thời gian dự kiến đầu tư xây dựng sân bay thứ hai vào năm 2040, đưa vào khai thác sử dụng năm 2045.
Về sân bay thứ hai, vùng thủ đô tại phía Nam, Hà Nội cho biết vị trí, phạm vi, quy mô cụ thể.
Sẽ được cơ quan tư vấn chuyên ngành nghiên cứu.
Cơ quan có thẩm quyền quyết định.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, từ ngày 13 tháng 6 đến ngày 16 tháng 6 tới.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa sẽ tổ chức Liên hoan du lịch biển Nha Trang.
Với nhiều hoạt động, sự kiện hấp dẫn, kỳ vọng thu hút 400.000 lượt khách tham dự.
Đây là lần thứ hai tỉnh Khánh Hòa tổ chức chương trình Liên hoan du lịch biển.
Năm 2022, liên hoan tổ chức đã để lại nhiều ấn tượng tốt đẹp, góp phần quảng bá hình ảnh.
Sản phẩm du lịch đặc trưng.
Của Nha Trang, Khánh Hòa. Qua đó các doanh nghiệp du lịch, lữ hành kết nối hợp tác kinh doanh.
Năm nay với chủ đề Vịnh Ngọc Nha Trang bừng sáng, Liên hoan du lịch biển diễn ra nhiều hoạt động đường phố.
Với khoảng 200 gian hàng trưng bày, giới thiệu các chương trình, sản phẩm, du lịch dịch vụ ưu đãi.
Sản vật đặc trưng của tỉnh Khánh Hòa và các địa phương trên cả nước.
Liên hoan còn tổ chức các chương trình ca múa nhạc, lễ hội ẩm thực, cà phê, trái cây và đặc sản vùng miền.
Các sự kiện có hình thức mở, tổ chức tại đường phố, tạo ra sự tương tác gần gũi đến người dân, du khách.
Như diễu hành đường phố xe mô tô, xe hoa giúp người dân, du khách trải nghiệm nét đặc sắc của du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Trong bối cảnh giao thông đường bộ từ thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Khánh Hòa thuận lợi, các đường bay được khôi phục.
Tỉnh Khánh Hòa kỳ vọng thu hút 400.000 lượt khách trong nước và quốc tế tham dự liên hoan du lịch biển.
Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa cho biết, lễ hội đường phố như diễu hành xích lô, áo dài.
Tương tác với người dân và du khách trong và ngoài nước, qua đó phục vụ cho du lịch dần dần chuyên nghiệp hơn.
Thông qua những lễ hội này, góp phần cho các doanh nghiệp, người dân và những người làm du lịch sẽ nâng cao ý thức của mình.
Trong việc nâng cao chất lượng nghiệp vụ, sản phẩm của địa phương, vùng miền.
Đáng chú ý, từ 13 tháng 7 đến 20 tháng 7, tại thành phố Nha Trang diễn ra lễ hội Vịnh Ánh sáng Quốc tế Nha Trang.
Có chủ đề Ngân Hà Rực Rỡ.
Đây là cuộc thi trình diễn thiết bị bay không người lái Drone Light lần đầu tiên xuất hiện ở Việt Nam.
Với sự tham gia của 4 đội thi thiết bị bay không người lái, drone đến từ Hàn Quốc, Trung Quốc, Pháp.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE.
Sự kiện dự kiến thu hút hơn 50.000 lượt khách tham gia trực tiếp mỗi đêm diễn.
Tiếp cận hơn 20 triệu lượt khán giả trên cả nước qua các kênh truyền hình.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giải pháp Kinh doanh Correct.
Đơn vị phối hợp tổ chức sự kiện cho hay.
Năm nay, có sự kết hợp giữa những drone khổng lồ và những drone mà có trình diễn bằng các hiệu ứng nghệ thuật.
Do vậy nên các màn trình diễn năm nay sẽ rất khác biệt và đấy là lý do vì sao mà ban tổ chức.
Lựa chọn đội Pháp và UAE sẽ bay trình diễn tại đảo Hòn Tre.
Đây là điểm đến khác biệt và nổi tiếng ở Nha Trang, Khánh Hòa.
Du khách sẽ có rất nhiều trải nghiệm mới.
Thông qua những chương trình, sự kiện đặc sắc trong dịp hè.
Tỉnh Khánh Hòa đặt mục tiêu đón 9 triệu lượt khách lưu trú.
Phấn đấu đạt doanh thu du lịch khoảng 40.000 tỷ đồng trong năm 2024.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa khẳng định nỗ lực của địa phương để nâng tầm thương hiệu du lịch Khánh Hòa.
Chủ đề là Vịnh Ngọc Nha Trang bừng sáng, với mục tiêu và hy vọng rằng hình ảnh của Nha Trang.
Hình ảnh của Khánh Hòa sẽ bừng sáng trên bản đồ du lịch cả nước và cả trên bản đồ du lịch của khu vực và quốc tế.
Từ đó quảng bá, xúc tiến hình ảnh điểm đến du lịch Nha Trang, Khánh Hòa.
Góp phần thúc đẩy tăng trưởng ngành du lịch, kinh tế mũi nhọn của tỉnh Khánh Hòa.
Thưa quý vị, dự kiến đến 30 tháng 5, nhà thầu thi công sẽ hoàn thành mở rộng đoạn tuyến.
Từ nút giao Âu Cơ Xuân Diệu đến chợ Hoa Quảng An dài 1,1 km, cho phép phương tiện lưu thông.
Hiện các kỹ sư, công nhân chia thành nhiều mũi thi công, gấp rút triển khai phần việc được giao, đẩy nhanh tiến độ dự án.
Thông tin về tiến độ dự án, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội.
Chủ đầu tư cho biết, trên toàn tuyến từ khách sạn Thắng Lợi đến nút giao cầu Nhật Tân.
Đã thi công xong toàn bộ tường chắn bê tông cốt thép, cửa khẩu qua đê, tường chắn giao thông bên trái tuyến.
Thảm bê tông nhựa đường dân sinh hai bên đường Âu Cơ.
Đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến nút giao Xuân Diệu đã thảm thô xong để thông xe kỹ thuật 200 m.
Đoạn từ nút giao Xuân Diệu đến chợ Hoa Quảng An đã thảm thô 1/2 mặt cắt đường Âu Cơ tuyến chính.
Trước Tết Nguyên đán 2024, đến nay đã thảm thô 1/2 mặt cắt đường Âu Cơ tuyến chính còn lại, được 200 trên 1.100 mét.
Dự kiến thảm thô xong cả đoạn để thông xe kỹ thuật trước ngày 30 tháng 5.
Đoạn từ chợ Hoa Quảng An đến nút giao Lạc Long Quân đã thảm thô xong hai làn đường mở rộng, đường Âu Cơ, tuyến chính.
Đã chuyển sang thi công kết cấu mềm mặt đường mới.
Phần lõi còn lại từ ngày 18 tháng 5, phấn đấu hoàn thành thông xe kỹ thuật toàn tuyến trước 30 tháng 6.
Dự kiến hoàn thành thảm mịn, thi công các hạng mục phụ trợ, trồng cây xanh, chiếu sáng, tổ chức giao thông trong quý 3 năm 2024.
Nói về khó khăn còn tồn tại của dự án, Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội cho biết.
Do thời tiết mưa nhiều, mật độ giao thông trên tuyến rất lớn, công tác bàn giao lại mặt bằng.
Việc thi công tuyến điện 110 kV Yên Phụ, Tây Hồ bị chậm.
Ảnh hưởng đến công tác tổ chức thi công.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội đang chỉ đạo nhà thầu tăng cường huy động máy móc.
Thiết bị, nhân lực để bù lại tiến độ bị chậm khoảng 20 ngày.
Hiện Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ đã thống nhất việc đóng nút giao Âu Cơ, ngõ 399 và cửa khẩu Ủy ban nhân dân phường Nhật Tân.
Để thi công hoàn chỉnh nút, phục vụ cho việc phân luồng, tổ chức thi công toàn tuyến được thuận lợi và an toàn.
Cùng đó, chỉ đạo đơn vị thu gom rác khu vực chợ hoa Quảng An.
Nghiên cứu chỗ tập kết mới, thay chỗ tập kết cũ.
Chỗ tập kết cũ hiện là làm đường chính trong quá trình phân luồng, tránh ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân trong khu vực. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và.